Chính phủ Đức ngày hôm qua thông báo là nước này vẫn tiếp tục nhập khẩu khí đốt của Nga dù đã sẵn sàng cho mọi kịch bản.
Trong khi đó, các nước vùng Baltic đã quyết định ngừng nhập khí đốt từ Nga sau khi Moscow yêu cầu các quốc gia trong danh sách không thân thiện.
Bao gồm toàn bộ các nước thành viên Liên minh châu Âu EU, thanh toán hợp đồng mua khí đốt bằng đồng rúp.
Theo chính phủ Đức, nước này hiện vẫn tiếp tục nhập khẩu khí đốt của Nga trong thời gian nhất định.
Song cũng sẵn sàng cho mọi khả năng, thậm chí cả những kịch bản khó xảy ra nhất.
Dự kiến, chính phủ Đức sẽ thảo luận những thay đổi về luật pháp để mở rộng nguồn năng lượng tái tạo từ năng lượng mặt trời và điện gió.
Trong khi đó cùng ngày, công ty điều hành dự trữ khí đốt tự nhiên của Latvia khẳng định các nước vùng Baltic đã không còn nhập khẩu khí đốt từ Nga.
Hiện thị trường khí đốt tại Baltic đang được cung cấp từ các kho dự trữ khí đốt ngầm ở Latvia.
Dù các nước đang cân nhắc về biện pháp trừng phạt đối với lĩnh vực năng lượng của Nga.
Song nhiều chuyên gia cho rằng chỉ có lệnh cấm vận của các nhà nhập khẩu lớn mới có thể thay đổi tình hình.
Theo ước tính của Bloomberg, Nga có thể thu về khoảng 321 tỷ đô la Mỹ từ xuất khẩu dầu mỏ và khí đốt trong năm nay, tăng 1/3 so với năm ngoái.
Chiều ngày 3 tháng 4, lực lượng chức năng huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành điều tra nguyên nhân.
Của vụ cháy xảy ra tại kho bãi chứa vải trên đường Nguyễn Văn Bứa thuộc xã Xuân Thới Sơn khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Trước đó khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, người dân phát hiện cháy bên trong kho bãi chứa vải trên đường Nguyễn Văn Bứa, xã Xuân Thế Sơn.
Huyện Hóc Môn, nhiều người huy động thiết bị tại chỗ dập lửa nhưng không thành.
Do bên trong kho bãi chứa nguyên vật liệu dễ cháy, ngọn lửa sau đó bùng phát mạnh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Hóc Môn đã điều nhiều phương tiện cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa, tránh cháy lan.
Đến trưa cùng ngày, vụ cháy được khống chế và dập tắt.
Song phần lớn mái che kho bãi đổ sập, một xe tải cháy trơ khung và nhiều tài sản bên trong bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy đang được làm rõ.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa phá chuyên án về ma túy, bắt giữ một đối tượng, thu giữ 1 kg ma túy kentamin.
Và điều đáng nói là các đối tượng thực hiện vận chuyển ma túy bằng đường hàng không.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Minh Tuấn, trú tại khối Bình Yên, phường Hưng Bình, thành phố Vinh.
Tăng vật thu giữ gồm 1 kg ma túy kentamin, 500 viên thuốc lắc, một xe máy và một điện thoại di động.
Tuấn đã có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Minh Tuấn khai nhận đã cấu kết với người thân đang ở nước Anh để mua ma túy.
Các đối tượng thông qua các phần mềm như Zalo, Telegram, Messenger để bàn bạc và lên kế hoạch vận chuyển ma túy.
Từ nước ngoài về Việt Nam qua đường hàng không.
Khi ma túy được chuyển về đến Nghệ An, Tuấn nhận hàng và chia nhỏ để bán cho các đối tượng có nhu cầu tại thành phố Vinh.
Chỉ vì tranh chấp ngư trường khai thác thủy sản mà một nhóm người ở đất liền đã dùng bom xăng tự chế.
Để tấn công một chiếc tàu đang neo đậu trên biển, hậu quả đã làm cho một người trên tàu là ngư phủ bị bỏng nặng.
Và với hành vi trên, vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Đã bắt giam năm.
Đối tượng là Phạm Đức Gun 32 tuổi, Trần Cao Kỳ 26 tuổi, Bành Văn Bi 33 tuổi, Nguyễn Minh Đương.
Và Nguyễn Bảo Vẹn, 19 tuổi, cùng chú tại xã Vân Khánh, huyện An Minh về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào trưa ngày 21 tháng 12, tàu đánh bắt thủy sản do ông Võ Phi Hùng làm thuyền trưởng.
Cùng với ngư phủ là anh Võ Văn Trung và ba người khác đang neo đậu trên vùng biển xã Vân Khánh.
Thì Bành Văn Bi chạy thuyền đến cự cãi tranh chấp khu vực đánh bắt với ông Hùng.
Cho nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này Bi điện thoại về cho Gun, sau đó Gun cùng với Kỳ, Vẹn, Đương và một số đối tượng khác đi trên hai thuyền máy.
Mang theo hơn 10 chai thủy tinh bên trong có chứa xăng chạy đến áp sát chiếc tàu đánh bắt thủy sản.
Đang neo đậu trên biển, rồi cả nhóm vừa lớn tiếng vừa dùng nhiều chai bom xăng tự chế đốt lên tàu.
Hậu quả làm anh Võ Văn Trung là ngư phủ trên tàu bị bỏng nặng với thương tật là 57.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Theo Hiệp hội Du lịch Việt Nam, du lịch là ngành kinh tế tổng hợp gắn với nhiều ngành và lĩnh vực khác.
Cộng đồng doanh nghiệp du lịch hiện có khoảng 40.000 thành viên với hơn 1 triệu lao động trực tiếp và 2 triệu lao động gián tiếp.
Ngành du lịch phát triển sẽ tạo động lực thúc đẩy kinh tế xã hội và góp phần cải thiện đời sống cho cộng đồng dân cư.
Bởi vậy, việc hỗ trợ tốt nhất và cần nhất cho các doanh nghiệp du lịch trong lúc này là ban hành ngay những chính sách.
Phù hợp với tình hình mới, đồng thời nhận diện những nút thắt đang cản trở ngành du lịch như việc cấp visa cho khách du lịch vào Việt Nam.
Hay chấp nhận hộ chiếu vaccine như xu hướng chung mà nhiều nước trên thế giới đang áp dụng.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết, doanh nghiệp này tổ chức chạy lại tàu khách Hà Nội Lào Cai dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Để phục vụ du khách đi du lịch Sapa. Chiều ga Hà Nội đi, tàu SB3 chạy các ngày 29 và 30 tháng 4 vào lúc 22 giờ.
Đến ga Lào Cai.
Lúc 6 giờ 05 phút. Chiều ga Lào Cai về, tàu SB4 chạy các ngày mùng 2, mùng 3 tháng 5 lúc 21 giờ 40 phút, đến ga Hà Nội lúc 5 giờ 30 phút sáng.
Hành khách có thể di chuyển giữa ga Lào Cai và thị xã Sapa bằng xe buýt hoặc taxi.
Cũng dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay, đường sắt chạy thêm nhiều tàu khách từ Hà Nội đi các tỉnh Quảng Bình, Huế.
Phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách.
Đầu tư vào bất động sản cần vốn và nguồn vốn này có thể tìm được từ các.
Tuy nhiên, với những yêu cầu về kiểm soát tăng trưởng tín dụng, các ngân hàng cũng đã có động thái siết chặt mảng cho vay bất động sản.
Nhằm kiểm soát rủi ro trong lĩnh vực này.
Hiện nhiều ngân hàng cho biết chỉ cho vay với những khách hàng có nhu cầu mua nhà để ở, đồng thời nói không với cho vay đầu cơ bất động sản.
Từ ngày 2 tháng 4, Thành phố Hồ Chí Minh chính thức công bố giá bán các mặt hàng thiết yếu tham gia chương trình bình ổn thị trường năm 2022.
Và Tết Quý Mão 2023. Theo đó.
Các mặt hàng thịt gà và trứng gia cầm sẽ áp dụng giá cao hơn giá cũ từ 7 đến 14% nhưng đảm bảo thấp hơn thị trường 10.
Riêng thịt lợn vẫn giữ mức giá bán như cũ so với chương trình bình ổn thị trường năm ngoái.
Đây là nỗ lực của thành phố Hồ Chí Minh để bình ổn thị trường, chia sẻ khó khăn với người tiêu dùng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh đang tạm giữ hình sự Kiên Được, sinh năm 1988.
Ngụ tại ấp Căng Nôm, xã Trường Thọ, huyện Cầu Ngang về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đêm 30 tháng 3 năm 2022, khi đã uống rượu bia cùng bạn xong.
Được về nhà, thấy mẹ ruột là bà Thạch Thị Bông, sinh năm 1954, cùng ngụ ấp Căng Nôm, xã Trường Thọ.
Đang nằm ngủ và suy nghĩ là mẹ mình có nhiều con nhưng không phụ nuôi dưỡng.
Chỉ mình được chăm sóc nên bực tức và cho rằng đây là gánh nặng.
Sau đó, Được gọi bà Bông thức dậy nói chuyện rồi xảy ra cự.

Được đã dùng tay, chân đánh và đá liên tiếp vào người bà Bông, mặc cho bà Bông năn nỉ van xin đừng đánh.
Không dừng lại, Được còn dùng tay đập mạnh đầu bà Bông vào bức tường bằng bê tông nhiều lần và đánh liên tiếp vào người, làm bà té ngã.
Bà Bông bỏ chạy ra phía trước sân nhà rồi nằm xuống nền đất và bất tỉnh.
Thấy bà Bông không cử động, gọi không trả lời nên Được bế bà Bông vào trong nhà.
Ngày 31 tháng 3 năm 2022, được cùng người thân đưa bà Bông đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh khám, điều trị.
Đến ngày 1 tháng 4 năm 2022, bà Bông tử vong.
Ngày 2 tháng 4 năm 2022, Được đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Vụ việc đang được Công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục điều tra, làm rõ, xử lý.